Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Một ổ nhóm tổ chức đánh bạc và cá độ bóng đá với số tiền lên tới gần 100 tỷ đồng.
Đường dây do Nguyễn Như Trường, 29 tuổi và Phạm Thế Duy, 32 tuổi.
Cùng ở phường Đông Ngàn, thị xã Tử Sơn cầm đầu.
Trước đó tại một cửa hàng cầm đồ do Trường làm chủ, lực lượng công an đã bắt quả tang Duy.
Cùng bốn đối tượng khác đang cá độ bóng đá.
Kết quả điều tra mở rộng cho thấy, trường quản lý trang mạng v88ag com.
và cấp tài khoản mật khẩu tiền ảo cho các con bạc.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng mạng xã hội Zalo, tin nhắn điện thoại đánh lô đề.
Mở các cửa hiệu cầm đồ, cho vay nặng lãi, xiết nợ và đòi nợ.
Từ ngày 1 tháng 9 đến nay, số tiền đánh bạc cá độ bóng đá do Trường chỉ đạo lên tới gần 100 tỷ đồng.